Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội vừa thông báo về thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cụ thể, học sinh các cấp trên địa bàn thành phố sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán trong vòng 8 ngày liên tục.
Thời gian nghỉ bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 đến hết ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày 28 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên của các trường và công chức viên chức của Sở Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Các quận, huyện, thị xã được nghỉ 7 ngày liên tục.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 1 đến hết ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.